Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết đêm nay và ngày mai 13 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Mưa phùn nồm ẩm và nắng nóng trong một tháng tới. Khi nào nắng nóng sẽ giảm tại khu vực Nam Bộ? Ba khu vực trên thế giới có
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, từ nay đến ngày 10 tháng 4,
Không khí lạnh khả năng hoạt động với cường độ yếu và lệch đông, gây ra nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn.
Tập trung vào tháng 3 năm 2025.
Cụ thể, nắng nóng có thể xuất hiện tại Tây Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ trong nửa cuối tháng 3 và tháng 4 năm 2024.
Nam Bộ và Tây Nguyên nhiều ngày nắng nóng, tập trung ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên phạm vi toàn quốc tiếp tục xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như nắng nóng, sương mù.
Rông, lốc, xét, mưa đá, nguy cơ ảnh hưởng đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Cũng trong thời gian này, nhiệt độ trung bình trên phạm vi toàn quốc cao hơn từ 1 đến 1,5 độ so với trung bình nhiều năm.
Trong đó, Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cao hơn từ 0,5 đến 1 độ.
Từ nay đến ngày mười tháng 4, tổng lượng mưa tại các khu vực trên cả nước phổ biến thấp hơn từ 5 đến 15 mm.
Một số nơi ở Tây Bắc Bắc Bộ, Trung và Nam Trung Bộ thấp hơn từ 15 đến 40 mm so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ từ 16 đến 26 độ.
Thành phố Vinh trời âm u, đôi lúc có mưa, nhiệt độ từ 19 đến 25 độ.
Thành phố Huế có mưa rải rác, nhiệt độ từ 20 đến 25 độ.
Thành phố Đà Nẵng, trời âm u, đôi lúc có mưa, nhiệt độ từ 22 đến 27 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh ít mây trời nắng, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Quý vị thân mến, trong 24 giờ qua, nắng nóng xuất hiện diện rộng ở miền Đông, nhiệt độ cao nhất dao động từ 35 đến 36,3 độ C.
Trong đó Biên Hòa Đồng Nai 36 độ C, Sở Sao Bình Dương 36,3 độ C.
Vậy tình trạng nắng nóng còn duy trì đến khi nào và mức độ nắng nóng ra sao?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ.
Trong những ngày tới, áp cao lạnh lục địa di chuyển ra phía đông, suy yếu và biến tính dần.
Khoảng ngày 16 đến ngày 17 tháng 3, áp cao lạnh khả năng có một đợt tăng cường yếu lệch đông trở lại.
Trên cao, áp cao cận nhiệt đới hạ trục về phía nam qua Nam Trung Bộ, Nam Bộ có cường độ mạnh.
Khu vực Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh chịu ảnh hưởng yếu của rìa phía Nam của áp cao lạnh.
và chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của áp cao cận nhiệt đới ở các tầng trên cao.
Do đó, thời tiết Nam Bộ phổ biến mây thay đổi, ngày nắng không mưa.
Riêng trong khoảng từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 3, trời có mây và khả năng có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Từ ngày 14 tháng 3 trở đi đến cuối tuần, nắng nóng diện rộng và nắng nóng gay gắt.
Bao phủ gần như toàn bộ khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành Nam Bộ.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
nhiệt độ thâm nhất phổ biến từ hai mươi bốn hai mươi bảy độ

Kết hợp với chỉ số tia cực tím ở mức cao tác động tới sức khỏe của người dân.
khi tham gia các hoạt động ngoài trời trong thời gian kéo dài.
Cùng với đó, độ ẩm trong không khí giảm thấp, thời tiết hanh khô, đề phòng xảy ra cháy nổ.
Trên các vùng biển thành phố Hồ Chí Minh, thời tiết biển phổ biến không mưa.
Gió đông bắc đến đông phổ biến có cường độ yếu đến trung bình.
Trong tuần hầu hết ở khoảng cấp 4, cấp 5 và trên cấp 5.
Về chiều cường trong 24 giờ qua, mực nước tại hầu hết các trạm vùng hạ lưu.
Trên các sông Nam Bộ lên nhanh theo kỳ triều cường đầu tháng 2 âm lịch và ở mức cao.
Mực nước cao nhất ngày tại hầu hết các trạm trên các sông kênh rạch miền Tây Nam Bộ.
Tiếp tục lên thêm trong 1-2 ngày nữa, sau xuống lại.
Đỉnh chiều đợt này có khả năng xuất hiện vào các ngày từ 11 đến 13 tháng 3.
Nhằm từ mùng 2 đến mùng 4 tháng 2 âm lịch.
Mới đây, theo tờ Daily Mail, một nghiên cứu mới đã cảnh báo những khu vực sau.
Có nhiều khả năng bị thiêu rụi bởi sức nóng kỷ lục trong năm 2024.
Do hiện tượng Enino.
Sự nóng lên bất thường của nhiệt độ bề mặt nước biển.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy rằng trong kịch bản hiện tượng Enino xảy ra vừa phải.
Vịnh Bengal, Philippines và biển Caribe đều có nhiệt độ cao hơn kỷ lục hơn 1 độ trên mức trung bình.
Tuy nhiên, trong kịch bản Enino xảy ra mạnh.
Các nhà nghiên cứu dự đoán rằng tác động sẽ còn rõ rệt hơn.
Điều này xảy ra thì các khu vực Alaska, Amazon và Biển Đông cũng sẽ đạt nhiệt độ kỷ lục.
Ở Alaska, nhiệt độ tăng đột biến này sẽ cao hơn mức trung bình giai đoạn năm.
1951 đến 1980 tới 2,4 độ.
Các nhà nghiên cứu cho biết, Enino mạnh có thể khiến cho nhiệt độ bề mặt trung bình toàn cầu tăng nhanh.
Có khả năng vượt mục tiêu đầy tham vọng 1,5 độ của thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu trong một thời gian ngắn.
Đáng lo ngại là những mô hình này cũng cho thấy thế giới có thể phải đối mặt.
Với nguy cơ cao hơn với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Ở Alaska, các nhà nghiên cứu lưu ý rằng.
Nguy cơ tan chảy sông băng hoặc lớp băng vĩnh cửu có thể dẫn đến mực nước biển dâng cao.
hoặc nhiệt độ tăng cao ngoài tầm kiểm soát.
Còn ở Amazon, các đợt nắng nóng cực độ làm tăng nguy cơ xảy ra cháy rừng do hạn hán.
Tương tự như những đợt tàn phá các khu rừng nhiệt đới rộng lớn vào năm 2009.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Trung Bộ có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, có nơi dưới 14 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, có nơi trên 27 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, vùng núi có nơi dưới 15 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc cấp.
Cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 22.
25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Có nơi trên 31 độ. Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2.
Cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến.
Hai mươi hai độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2.
Cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến.
26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
riêng miền đông từ ba mươi năm ba mươi bảy độ
Đến 37 độ. Quần đảo Hoàng Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ.
1 đến 2 mét. Quần đảo Trường Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 5, riêng phía tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 m.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi.
Vào sáng ngày mai 13 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.